Nhân kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 30 năm ngày Biên phòng toàn dân.
Tối nay 25 tháng 8 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình giao lưu Biên cương thắm tình hữu nghị lần thứ ba năm 2015.
Tham dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chương trình còn có sự tham dự của đại diện Đại sứ quán các nước Trung Quốc, Lào, Campuchia, Myanmar, các đoàn đại biểu đến từ Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ An ninh các nước Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Và đặc biệt, lần đầu tiên có sự tham dự của 4 đoàn đại biểu đến từ Bộ Quốc phòng, Bộ Nội vụ, Vương quốc Thái Lan, Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Chương trình giao lưu biên cương thắm tình hữu nghị là sự kiện được tổ chức 2 năm một lần nhằm tăng cường tình đoàn kết hữu nghị và hiểu biết lẫn nhau giữa Bộ đội Biên phòng Việt Nam với lực lượng bảo vệ biên giới các nước trong khu vực tiểu vùng sông Mekong.

Bộ đội Biên phòng Việt Nam và lực lượng bảo vệ biên giới các nước sẽ tiếp tục đóng góp tích cực, quan trọng và thúc đẩy tình đoàn kết, hữu nghị giữa Việt Nam, nhân dân Việt Nam với nhà nước và nhân dân các nước trong tiểu vùng sông Mekong.